Chính quyền tỉnh Thanh Hải của Trung Quốc đã cho mở cửa trở lại 144 trường trung học phổ thông.
Sau 6 tháng đóng cửa những trường học này để ngăn chặn dịch COVID-19.
Quyết định mở cửa trở lại những trường học trên được đưa ra sau khi những cơ sở giảng dạy này.
Thực hiện một loạt các biện pháp phòng ngừa nhằm bảo vệ học sinh.
Trong đó có các biện pháp vệ sinh và khử trùng nghiêm ngặt để đảm bảo an toàn và sức khỏe cho cả giáo viên lẫn học sinh.
Theo Phó Giám đốc Sở Giáo dục tỉnh Thanh Hoa, ông Dương Pháp Vũ.
Trong tương lai gần, tỉnh có thể kiểm soát được nguy cơ dịch COVID-19 lây lan.